Bản tin an ninh thế giới tiếp tục với những tin quốc tế đáng chú ý khác.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết, nước này cùng với Mỹ và Nhật Bản sẽ tổ chức đối thoại cấp thứ trưởng tại Washington vào tuần tới.
Để thảo luận về tình hình an ninh trên bán đảo Triều Tiên cũng như cách thức tăng cường hợp tác ba bên.
Dự kiến, ba bên sẽ tổ chức các cuộc thảo luận về mở rộng hợp tác trong việc tăng cường khả năng răn đe.
Cũng như các vấn đề khu vực và toàn cầu khác.
Đây sẽ là cuộc họp cấp thứ trưởng ba bên lần thứ ba dưới thời chính quyền Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol.
Trong chuyến công du Mỹ lần này, Thứ trưởng thứ nhất Bộ Ngoại giao Hàn Quốc Choi Hyun Dong.
Cũng có các cuộc gặp riêng rẽ với Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman và người đồng cấp Nhật Bản Takeo Mori.
Thu hút sự chú ý của dư luận về việc liệu Seoul và Tokyo có thu hẹp được bất đồng.
Về các vấn đề nạn nhân Hàn Quốc bị cưỡng bức lao động trong thế chiến hay không.